Tại trụ sở Liên đoàn bóng đá Việt Nam đã diễn ra lễ ký hợp đồng tài trợ cho đội tuyển bóng đá nữ quốc gia và phát triển đội bóng đá nữ trẻ.
Đây là một động lực quan trọng để các cô gái của bóng đá nữ Việt Nam tiếp tục chinh phục các đấu trường lớn trong thời gian tới.
Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tới dự buổi lễ.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh một lần nữa chúc mừng thành tích vượt mong đợi của đoàn thể thao Việt Nam.
Tại SEA Games 30 và đội tuyển nữ lần thứ 6 bước lên ngôi vô địch SEA Games.
Chúc mừng bóng đá Việt Nam nói chung và đội tuyển bóng đá nữ nói riêng đã mang vinh quang về cho Tổ quốc.
Theo hợp đồng vừa được ký kết, đơn vị này tài trợ nguồn tài chính cho đội tuyển bóng đá nữ quốc gia.
Và đội tuyển bóng đá nữ trẻ trong thời gian 5 năm, từ năm 2020 đến hết năm 2024.
Mỗi năm Hưng Thịnh sẽ tài trợ 20 tỷ, tổng 5 năm tài trợ là 100 tỷ cho đội tuyển bóng đá nữ quốc gia.
Và các đội tuyển trẻ.
Tại lễ ký kết, Hưng Thịnh cũng trao tặng tổng số tiền là 1,3 tỷ đồng cho đội tuyển bóng đá nữ.
Và ban huấn luyện đội tuyển nữ vì thành tích lần thứ 6 lên ngôi vô địch SEA Games.